Trong thời gian qua đã có nhiều người dân bị các đối tượng phạm tội dùng thủ đoạn giả mạo tin nhắn thương hiệu để chiếm đoạt tài sản với số tiền lớn.
Để tự bảo vệ tài sản của chính mình, nhất là vào dịp cuối năm khi mà khối lượng giao dịch trong tài khoản ngân hàng là rất lớn.
Khi nhận được những tin nhắn lừa đảo, Bộ Công an khuyến cáo.
Người dân cần kiểm tra kỹ nội dung tin nhắn nhận được, kể cả tin nhắn thương hiệu từ ngân hàng để phát hiện các tin nhắn giả mạo ngân hàng.
Không vội vã trả lời hay thực hiện theo nội dung trong tin nhắn.
Khi nhận được các tin nhắn nghi vấn không rõ ràng, người dân có thể gọi điện trực tiếp lên tổng đài chăm sóc khách hàng của các ngân hàng.
Để kiểm tra lại thông tin, phản ánh các tin nhắn giả mạo tới ngân hàng và các cơ quan chức năng để có biện pháp xử lý kịp thời.
Các cơ quan chức năng cần tăng cường giám sát, sớm có biện pháp phòng ngừa, đấu tranh, ngăn chặn thủ đoạn này của các đối tượng.
Người dân cần thường xuyên thay đổi mật khẩu, đăng nhập tài khoản Internet Banking, Smart Banking và có biện pháp để quản lý, bảo mật các thông tin.